Ngày hôm nay, tỉnh Ninh Bình phối hợp với Viện Hàn lâm Khoa học Xã hội Việt Nam tổ chức hội thảo khoa học về nghiên cứu, bảo tồn và phát huy giá trị hệ thống văn bia tại di tích quốc gia đặc biệt núi Non Nước.
Các nhà nghiên cứu ở trung ương và địa phương tập trung thảo luận, phân tích, đi sâu làm rõ một số vấn đề về vị trí lịch sử của núi non nước trong công cuộc xây dựng và bảo vệ vùng đất Ninh Bình nói riêng, đất nước nói chung.
Xác định rõ kho tàng di sản Hán Nôm núi Non Nước, giá trị sử liệu, văn liệu nổi bật của thơ văn núi Non Nước, định hướng công tác quy hoạch bảo tồn và phát huy giá trị di sản văn hóa núi Non Nước, xây dựng điểm đến du lịch và tham quan cho du khách.
Hội thảo nhằm tham vấn ý kiến các chuyên gia trong nước và quốc tế, các cơ quan quản lý di sản văn hóa ở trung ương và địa phương để xây dựng hồ sơ đề cử trình cấp có thẩm quyền xem xét ghi danh hệ thống văn bia tại di tích vào các danh sách di sản tư liệu của UNESCO.
Thưa quý vị, chiều nay, Liên đoàn bóng đá Việt Nam VFF đã công bố thông tin về việc bổ nhiệm ông Kim Sang-sik, người Hàn Quốc làm huấn luyện viên trưởng đội tuyển Việt Nam.
Bản hợp đồng có thời hạn 2 năm, bắt đầu tính từ ngày 1 tháng 5 năm hai nghìn.
Đến ngày 31 tháng 3 năm hai nghìn.
Huấn luyện viên Kim Sang Sik yêu thích sơ đồ 4-3-3 hoặc 3-4-3 với trọng tâm triển khai bóng và tấn công từ khu vực trung lộ.
Ông cũng từng giành danh hiệu huấn luyện viên xuất sắc nhất K-League 2021, huấn luyện viên xuất sắc nhất Hiệp hội bóng đá Hàn Quốc 2022.
Đáng chú ý, đội ngũ trợ lý cho huấn luyện viên Kim Sang Sik nhiều khả năng sẽ có một vài gương mặt quen thuộc đã gặt hái không ít thành công dưới thời huấn luyện viên Park Hang-seo.
Mục tiêu trong năm 2024 dành cho tân huấn luyện viên trưởng đội tuyển Việt Nam trước mắt là hai trận đấu cuối ở bảng F vòng loại thứ hai World Cup 2026 khu vực châu Á, gặp Philippines sân nhà ngày 6 tháng 6 và Iraq sân khách ngày 11 tháng 6.
Lễ ký hợp đồng và ra mắt tân huấn luyện viên trưởng tuyển Việt Nam dự kiến sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 5 tới đây.
Chỉ còn khoảng 2 tháng nữa là diễn ra kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia 2020.
Đây là lúc mà các thí sinh tận dụng tối đa thời gian để ôn luyện.
Các trường cũng lên chương trình phụ đạo, mở lớp ôn tập tình thương cho các em có học lực yếu, với mục tiêu phấn đấu tất cả đều có được kết quả cao nhất trong kỳ thi năm nay.
Năm học này, trường Trung học phổ thông Lê Hồng Phong, huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên có 14 lớp khối 12 với 615 học sinh.
Ngay từ những ngày đầu học kỳ 2, nhà trường đã có những lớp ôn tập đặc biệt dành cho các học sinh có học lực yếu với mục tiêu tất cả học sinh đều thu được kết quả cao nhất trong kỳ thi năm nay.